Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã phối hợp tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Xử lý vụ xe máy cày làm sập cầu Suối Mum ở thôn Phú Bình, xã Phú Riềng.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày 3 tháng 12, xe máy cày chở gỗ cao su do lái xe Lê Minh Tuấn, 39 tuổi.
Ngụ tại xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, đi qua cầu Suối Mum được khoảng 2 mét thì cây cầu bị nghiêng và gãy ngang.
Rất may thời điểm chiếc cầu bị sập không còn ai qua lại.
Hiện cơ quan chức năng đang xử lý vụ việc, đồng thời xây dựng cầu tạm để phục vụ việc đi lại và vận chuyển nông sản của người dân.